Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 91 quy định về chống tin nhắn rác, thư điện tử rác.
Cuộc gọi rác và quy định về quảng cáo bằng tin nhắn, thư điện tử và gọi điện thoại.
Quyền và nghĩa vụ của cơ quan tổ chức cá nhân và bổ sung quy định xử lý vi phạm hành chính.
Liên quan đến lĩnh vực này.
Nghị định quy định 8 biện pháp chống ngăn chặn tin nhắn rác, thư điện tử rác.
Cuộc gọi rác như xây dựng, triển khai các hệ thống chống, ngăn chặn, nhận diện tin nhắn rác.
Thư điện tử rác và cuộc gọi rác. Giám sát hoạt động cung cấp dịch vụ quảng cáo qua tin nhắn.
Thư điện tử, gọi điện thoại, tăng cường phối hợp trong nước và quốc tế, tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức về chống tin nhắn rác, thư điện tử rác và cuộc gọi rác.
Bộ Thông tin và Truyền thông xây dựng bộ phận tiếp nhận, phản ánh tin nhắn rác.
cuộc gọi rác trên đầu số năm nghìn sáu trăm năm mươi sáu
Ngoài ra, nghị định quy định rõ trách nhiệm của doanh nghiệp cung cấp dịch vụ viễn thông.
Dịch vụ Internet, tổ chức thiết lập mạng viễn thông dùng riêng.
Nghị định này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 10 năm 2020.